Sau một thời gian chuẩn bị các điều kiện về hệ thống công nghệ thông tin, đào tạo, tuyên truyền, thí điểm tại Nội Bài.
Đến nay, Tổng cục Hải quan đã sẵn sàng để triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không.
Tại tất cả các cảng hàng không quốc tế trên cả nước vào ngày 15 tháng 11 năm 2020.
Cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không là việc tiếp nhận thông tin về lịch khai thác bay.
Danh sách tổ bay, hành khách, hành lý, hàng hóa để thực hiện thủ tục điện tử đối với máy bay nhập cảnh.
Xuất cảnh, quá cảnh thông qua cổng thông tin một cửa quốc gia đường hàng không.
Thông tin gửi tới cổng thông tin một cửa quốc gia được 5 cơ quan quản lý nhà nước tại cảng hàng không tiếp nhận, khai thác chung.
Người làm thủ tục chỉ cần gửi thông tin điện tử cho cơ quan nhà nước một lần duy nhất tại địa chỉ www.vnsw.gov.vn.